Mới đây tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Nam, Đoàn Thanh niên Biên phòng tỉnh Quảng Nam đã tổ chức chương trình Bát cháo nhân ái.
Đây là một trong những hoạt động của tuổi trẻ biên phòng nhân kỷ niệm Ngày Biên phòng Việt Nam.
Nhằm chia sẻ khó khăn, động viên và giúp các bệnh nhân nghèo vượt lên bệnh tật.
Cán bộ chiến sĩ bộ đội biên phòng Quảng Nam đã theo xe mang ba nồi cháo lớn cùng 12 thùng sữa.
Đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Nam trao gần 400 suất cháo và hơn 400 hộp sữa cho các bệnh nhân. Thấy anh em bộ đội nhiệt tình với bệnh nhân, thấy bệnh nhân, thấy anh em bộ đội tội nghiệp cực nhọc mà đem đến đây cho bệnh nhân, bệnh nhân thành thật.
Để có được bát cháo nhân ái, bảo đảm dinh dưỡng, hợp vệ sinh và an toàn thực phẩm đến với người bệnh.
Trước đó, cán bộ chiến sĩ biên phòng tỉnh Quảng Nam.

Củ, quả các loại và tiến hành chế biến.
Đây là chương trình mở đầu cho chuỗi chương trình Bát cháo nhân ái được duy trì đều đặn.